Liên quan đến một số nội dung tại dự thảo thay thế quyết định số 69 của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định cơ chế điều chỉnh giá bán điện bình quân, Bộ Công Thương vừa cho biết sẽ tổng hợp ý kiến góp ý của các đơn vị.
Để chỉnh lý nội dung dự thảo, trình Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Năm 2011, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định số 24 quy định thời gian điều chỉnh giá bán điện bình quân giữa hai lần liên tiếp tối thiểu là 3 tháng.
Về thẩm quyền điều chỉnh giá điện, Thủ tướng quy định EVN được phép điều chỉnh tăng giá bán điện bình quân ở mức.
5%. Năm 2013, trong quá trình tổng kết việc thực hiện quyết định số 24, có nhiều ý kiến cho rằng cần phải giãn quy định tần suất điều chỉnh tối thiểu giữa hai lần điều chỉnh giá.
Và nâng ngưỡng điều chỉnh giá bán điện bình quân ở mức cao hơn 5%.
Trên cơ sở các nhận định trên, Bộ Công Thương đã phối hợp với Bộ Tài chính đã dự thảo quy định lại tần suất điều chỉnh tối thiểu giữa hai lần điều chỉnh là 3 tháng.
Trường hợp tăng 5 mười, Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính được quyết định tăng trên 10% phải trình Thủ tướng.